Đợt nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 kéo dài 3 ngày nên du khách tới thành phố Đà Lạt tham quan nghỉ dưỡng rất đông.
Trước tình hình đó, công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông đã được Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng quyết liệt triển khai.
Theo đó, từ ngày 31 tháng 8, Công an thành phố Đà Lạt đã ra quân đợt cao điểm đấu tranh trấn áp tội phạm.
Triển khai đồng bộ các phương án, giải pháp nhằm chủ động giữ gìn tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối với lực lượng cảnh sát giao thông, tổ chức trực 100% quân số, tiến hành điều tiết phân luồng tại những nút giao thông.
Bảo đảm không để xảy ra tình trạng kẹt xe, ùn tắc.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cũng đã có văn bản chỉ đạo các sở, ngành của tỉnh.
Trong đó chủ lực là Công an tỉnh và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, triển khai lực lượng tăng cường công tác nắm bắt tình hình.
Chủ động giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phòng chống cháy nổ.
Bảo đảm an toàn để người dân và du khách có một kỳ nghỉ lễ vui vẻ và an toàn.